Cục Quản lý Xây dựng và Chất lượng Công trình Giao thông cho biết.
Thực hiện dự án cao tốc Bắc Nam, khối lượng di rời công trình hạ tầng kỹ thuật rất lớn.
Nhưng tiến độ triển khai vẫn còn đang chậm.
Để thực hiện công tác giải phóng mặt bằng 11 dự án cao tốc Bắc Nam.
Ba địa phương nơi dự án đi qua cần di rời 1.245 vị trí hạ tầng kỹ thuật điện.
Nằm trong phạm vi mặt bằng của dự án, 25.436 mét đường ống cấp nước.
Và 46.529 mét đường cáp viễn thông.
Khối lượng di rời các công trình hạ tầng kỹ thuật rất lớn.
Tuy nhiên, tiến độ triển khai công tác lập phương án, di rời các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Nằm trong phạm vi giải phóng mặt bằng của chủ quản lý sử dụng công trình còn chậm.
Nếu các địa phương, các chủ sở hữu sử dụng các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Không tập trung quyết liệt thực hiện.
Sẽ không thể hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng trong quý 2 năm 2020.